Do có mâu thuẫn từ trước, Khoa đến nhà một người phụ nữ ở xã Đốc Binh Kiều để quậy phá.
Tại đây Khoa dùng súng quân dụng đuổi theo bắn chồng người phụ nữ nhưng anh này chạy thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, 12 giờ sau khi gây án, lực lượng công an đã bắt được Khoa khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Đối tượng đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi đánh bạc.
Vào đêm ngày 1 tháng 2, lực lượng phối hợp của Công an tỉnh Tây Ninh đã triệt xóa tụ điểm đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu tại vườn cao su.
Thuộc ấp An Thọ, xã An Cơ, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh do Mai Thành Sa và Mai Thanh Nhớ cùng chú tại huyện Châu Thành đứng ra tổ chức.
Bắt quả tăng tại hiện trường 10 đối tượng, thu giữ gần 130 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cục Quản lý Thị trường thành phố Hải Phòng phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện và thu giữ một lô hàng lớn là thiết bị đo đường huyết có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cụ thể, lực lượng chức năng đã phát hiện tại kho chứa hàng của công ty cổ phần vật tư trang thiết bị y tế Việt Pháp.
Địa chỉ tại số 170 Thư Trung, phường Đằng Lâm, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, gần 400 máy đo đường huyết không có hóa đơn chứng từ, chứng minh nguồn gốc, trị giá gần 1,2 tỷ đồng.
Hiện toàn bộ hồ sơ và tăng vật đã được chuyển giao cho công an thành phố Hải Phòng để tiếp tục điều tra xử lý.
Vào chiều ngày 4 tháng 2, lãnh đạo huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn lao động điện giật làm ông Phạm Bá Long, 44 tuổi, trú tại xã Mỹ Đức tử vong và 5 người khác đang phải đi cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 h 30 phút ngày 4 tháng 2, một nhóm người dân đang cùng nhau tháo dỡ cây thông Noel tại một nhà nguyện trên địa bàn.
Cây thông ngã đổ vướng vào đường dây điện trung thế làm 6 người bị điện giật, hậu quả khiến một người tử vong, 5 người còn lại bị thương.
Đến 14 giờ cùng ngày, ngoài nạn nhân Long đã tử vong thì 5 người khác sức khỏe cơ bản đã ổn định, không nguy hiểm đến tính mạng.
theo thông tin ban đầu vào khoảng mười h ba mươi phút ngày bốn tháng hai một nhóm người dân đang cùng nhau tháo rỡ cây thông noel tại một nhà nguyện trên địa bàn